Lực lượng chức năng tại Quảng Trị đã cứu hộ thành công 7 người bị mắc kẹt giữa dòng sông Thạch Hãn.
Hiện đang tìm kiếm một người còn lại đang mất tích.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 9 giờ sáng nay, tàu chở đoàn công tác của Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Trị đi kiểm tra trên sông.
Bất ngờ tàu bị chết máy khi gần qua đập tràn Nam Thạch Hãn.
Thời điểm gặp nạn, trên tàu có 8 người, khi tàu trôi vào vùng nguy hiểm, 8 người đã nhảy khỏi tàu.
Trong đó 7 người bám được vào trụ bê tông nổi giữa đập tràn Nam Thạch Hãn.
Một người bị mất tích. Sau nhiều giờ nỗ lực cứu hộ, đến thời điểm này cả 7 người mắc kẹt đã được đưa vào bờ an toàn.
Lực lượng chức năng đang tiếp tục tìm kiếm người còn lại hiện đang mất tích.